Các đối tượng được xác định vừa sử dụng ma túy đá, thế nhưng đã có những hành vi chống đối, tấn công lại lực lượng thi hành công vụ.
Vụ việc vừa xảy ra vào đêm ngày hôm qua tại khu vực chợ giữa ở xã Phú Hưng, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Trong khi tuần tra, công an xã Phú Hưng phát hiện thanh niên chạy xe máy chở sau hai người khác không đội mũ bảo hiểm.
Và có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã dừng xe để kiểm tra thì các đối tượng bỏ chạy.
Tiến hành truy đuổi, ba đối tượng nhiều lần dùng bình xịt hơi cay, ném mũ bảo hiểm và pha đèn pin vào mặt lực lượng làm nhiệm vụ, hòng tẩu thoát.
Chạy được khoảng 7 km thì một đối tượng nhảy xuống xe bỏ chạy và bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Hai đối tượng còn lại đã nhanh chóng tẩu thoát.
Qua điều tra, đối tượng khai là Phan Văn Toàn, trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Hai đối tượng còn lại là Nguyễn Hữu Lộc là người điều khiển xe mô tô và Nguyễn Huỳnh Tài trú cùng địa phương.
Toàn đã có một tiền sự về hành vi gây dối trật tự công cộng.